Thưa quý vị, khi tình hình chiến sự tại dải Gaza vẫn chưa ngã ngũ.
Thì căng thẳng giữa Israel và Iran lại như đổ thêm dầu vào lửa giữa lúc Trung Đông đang sôi sục.
Có thể thấy kể từ khi xung đột Israel-Hamas bùng phát vào tháng 10 năm ngoái.
Những chính sách của Mỹ không chỉ kéo dài cuộc chiến ở Gaza.
Làm gia tăng thương vong dân sự và cô lập Washington trên trường quốc tế.
Mà còn có thể dẫn đến nguy cơ xảy ra một cuộc chiến tranh khu vực.
Khiến Mỹ có thể bị lôi kéo vào.
Theo bình luận của Trita Parsi, Phó Chủ tịch điều hành Viện Quincy với tờ New York Times.
Khả năng quản lý khủng hoảng sau hậu trường của Tổng thống Mỹ Joe Biden dường như đã giúp ngăn chặn.
Một cuộc chiến tranh rộng lớn hơn bùng phát ở Trung Đông cho đến thời điểm hiện tại.
Nhưng chiến thắng mang tính chiến thuật đó của chính quyền Mỹ thực sự là một phần.
Của thất bại chiến lược lớn hơn trong khu vực.
Trong 2 tuần qua, Tổng thống Biden đã nỗ lực đảm bảo rằng cuộc đối đầu công khai.
Chưa từng có giữa Israel và Iran không biến thành một cuộc xung đột toàn diện.
Sau khi Israel tấn công tòa nhà lãnh sự quán Iran ở Syri vào đầu tháng này.
Ông Biden đã công khai kêu gọi Iran không tấn công đáp trả, đồng thời đàm phán riêng.
Về một thỏa hiệp kết thúc bằng hàng loạt tên lửa và máy bay không người lái.
Vốn được thông báo trước từ Tehran, bị bắn hạ trước khi chúng có thể gây thiệt hại lớn cho Israel.
Ông Biden sau đó đã tìm cách thuyết phục Israel không trả đũa.
Dù phía Israel có phản ứng, nhưng phản ứng có giới hạn đã giúp tình hình.
Vẫn nằm trong tầm kiểm soát và nhanh chóng lắng dịu.
Chuyên gia Parsi cho rằng Tổng thống Biden xứng đáng được ghi nhận.
Vì đã góp phần vào quá trình giảm leo thang quan trọng này.
Iran đã phát động một cuộc tấn công nhưng thất bại như dự kiến.
Phản ứng của Israel là hạn chế để Iran có thể coi như không hề bị tấn công.
Nhưng trong khi hành động của Tổng thống Mỹ giúp tránh được một thảm họa ngay lập tức.
Thì chính những chính sách của Washington đã đẩy Trung Đông vào quỹ đạo nguy hiểm hiện nay.
Kể từ cuộc tấn công của Hamas vào Israel ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Ông Biden đã từ chối tận dụng ảnh hưởng đáng kể của Mỹ.
Đối với Israel để kiềm chế Tel Aviv nhằm đảm bảo một lệnh ngừng bắn.
Hoặc ngăn cản Israel thực hiện những gì có thể dẫn đến hành động đi ngược lại lợi ích của Mỹ.
Ông Biden đã ủng hộ viện trợ vũ khí cho Israel giữa lúc thương vong dân sự ở Gaza tăng cao.
Quan trọng hơn, Mỹ đã ba lần phủ quyết các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu ngừng bắn.
Dù Washington đã đồng ý một nghị quyết như vậy được thông qua vào tháng trước.
Nhưng ngay lập tức, Nhà Trắng làm suy yếu nghị quyết bằng cách tuyên bố rằng tài liệu này không có tính ràng buộc.
Những chính sách này không chỉ kéo dài cuộc chiến ở Gaza.
Làm gia tăng thương vong dân sự và cô lập Mỹ trên trường quốc tế.
Chúng cũng làm tăng thêm nguy cơ xảy ra một cuộc chiến tranh khu vực mà Mỹ có thể dễ dàng bị lôi kéo vào.
Cuộc chiến ở Gaza đã dẫn đến việc phá vỡ lệnh ngừng bắn không chính thức giữa quân đội Mỹ ở Trung Đông.
Và lực lượng dân quân Iraq và Syri thân Iran.
Từ đó dẫn đến sự gia tăng đáng kể các cuộc tấn công vào lực lượng Mỹ.
Khiến ba binh sĩ nước này thiệt mạng vào tháng 1 vừa qua.
Ông Biden đáp trả bằng cách sử dụng vũ lực chống lại các lực lượng dân quân này.
Và lực lượng Houthi ở Yemen, đưa Mỹ đến gần hơn bao giờ hết với một cuộc xung đột lớn.
Tổng thống Biden trong khi thường nói rằng ủng hộ giải pháp hai nhà nước.
Cũng đã thúc đẩy các chính sách phớt lờ quyền trở thành một nhà nước của người Palestine.
Và thậm chí là trực tiếp ngăn chặn điều này.
Trước xung đột Israel-Hamas, chính quyền Biden ít chú ý đến xung đột Israel-Palestine.
Và không thể đảo ngược một số quyết định của chính quyền Mỹ dưới thời Donald Trump.
Như đóng cửa văn phòng Tổ chức Giải phóng Palestine ở Mỹ và lãnh sự quán Mỹ ở Jerusalem.
Vốn là cơ quan ngoại giao chính thức để liên lạc giữa phía Mỹ và người Palestine.
Công thức của Tổng thống Donald Trump cho Trung Đông khi đó khẳng định giải pháp hai nhà nước.
Không còn là chìa khóa cho hòa bình ở khu vực.
Đúng hơn, hội nhập kinh tế giữa các quốc gia Ả Rập và Israel sẽ mang lại hòa bình.
Và người Palestine trên thực tế sẽ phải chấp nhận số phận của mình.
Như một dân tộc chịu sự chiếm đóng vô thời hạn.
Tổng thống Biden đã tiếp tục nỗ lực ngoại giao nhằm xây dựng hiệp định Abraham của ông Trump.
Hiệp định này đưa ra những nhượng bộ của Mỹ đối với các quốc gia Ả Rập.
Để đổi lấy việc họ từ bỏ yêu cầu thành lập một nhà nước Palestine.
Như một điều kiện để bình thường hóa quan hệ với Israel.
Ông Biden đã áp dụng cách tiếp cận này ngay từ đầu trong nhiệm kỳ tổng thống của mình.
Và đã tìm cách vượt qua ông Trump bằng nỗ lực lôi kéo quốc gia Ả Rập quan trọng nhất là Ả Rập Xê Út.
Thay vì đánh giá lại cách tiếp cận này sau ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Ông Biden vẫn giữ nguyên công thức đó.
Nhưng việc theo đuổi thỏa thuận bình thường hóa giữa Tel Aviv với Riyadh của ông Biden.
Đã bị đình trệ khi xung đột nổ ra.
Gần đây, thế giới một lần nữa lại xôn xao với những tin đồn về việc ông Biden.
Sắp môi giới thành công thỏa thuận giữa Ả Rập Xê Út và Israel.
Là một phần của bất kỳ thỏa thuận nào như vậy, các quan chức Ả Rập Xê Út được cho là hiện đang xem xét.
Chấp nhận sự đảm bảo bằng lời nói từ Israel rằng họ sẽ tham gia các cuộc đàm phán.
Về tư cách nhà nước của Palestine.
Tóm lại, dù không đánh giá thấp những thành công về mặt chiến thuật của Tổng thống Biden.
Trong việc tránh được những kịch bản tồi tệ nhất.
Nhưng chúng ta không bao giờ có thể bù đắp cho sự thất bại rộng lớn hơn của Washington.
Trong việc theo đuổi một chiến lược mang lại an ninh thực sự cho nước Mỹ.
Và hòa bình thực sự cho Trung Đông.
Ngày 13 tháng 4, ngay sau vụ trả đũa của Iran nhắm vào Israel.
Tại phòng tình huống ở Nhà Trắng, Tổng thống Biden cùng với đội an ninh quốc gia tỏ ra lo ngại.
Khi màn hình lần lượt chỉ 30, rồi 60 và rồi hơn 100 tên lửa đạn đạo.
Được Iran phóng đi nhằm hướng Israel.
Giới chức Mỹ sau này thuật lại rằng quy mô đòn tấn công trực tiếp lần đầu tiên của Iran nhằm vào Israel.
Chính là viễn cảnh tồi tệ nhất mà các cơ quan tình báo Mỹ từng tính đến.
Nó không chỉ đe dọa đồng minh thân cận của Mỹ mà còn hủy hoại kỳ vọng của ông Biden.
Về ngăn khủng hoảng Gaza kéo dài trong 6 tháng phát triển thành chiến tranh toàn diện khu vực.
Chờ đợi trong áp lực khi dõi theo đòn tấn công từ Iran là một trong những thời khắc căng thẳng nhất.
Đối với ông Biden và đội ngũ an ninh quốc gia trong cuộc khủng hoảng kéo dài 19 ngày.
Một tiến trình mà giới chức rơi vào tình cảnh thiếu thông tin.
Không biết Israel và Iran lên kế hoạch ra sao trong quãng thời gian có tính quyết định.
Câu chuyện khởi đầu từ việc Israel ngày 1 tháng 4 đơn phương không kích tòa nhà lãnh sự.
Trong khu phức hợp đại sứ quán Iran ở thủ đô Damas, Syri mà không tham vấn trước với Mỹ.
Cuộc tấn công khiến nhiều quan chức quân sự cấp cao của Iran thiệt mạng.
Trong đó có tướng Mohammad Reza Zahedi, một nhân vật quan trọng trong lực lượng đặc biệt.
Quad thuộc Vệ binh Cách mạng Hồi giáo Iran.
Vài phút trước khi không kích, một quan chức Israel đánh tiếng với đồng cấp người Mỹ.
Về việc Israel đang mở đợt tấn công, nhưng không có bất kỳ thông tin nào về địa điểm không kích.
Lẫn mục tiêu cần triệt hạ.
Nhà Trắng ngay sau đó nắm được một vụ tấn công khác diễn ra trong ngày ngoài dự định của Israel.
Israel tập kích bằng UAV nhằm vào một đoàn xe vận chuyển nhân đạo ở Gaza.
Làm 7 nhân viên của tổ chức nhân đạo World Central Kitchen thiệt mạng.
Ngay sau cuộc không kích nhằm vào Damas.
Đại sứ Israel Michael Herzog và tùy viên quốc phòng Israel có mặt tại Nhà Trắng.
Khi Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan và nhiều cố vấn hàng đầu Nhà Trắng.
Điện đàm truyền hình trực tuyến với giới chức Israel.
Trong trao đổi bên lề, ông Herzog giải thích rằng mục tiêu không kích của Israel.
Là tướng Zahedi và sĩ quan cao cấp khác của Iran.
Trong khi chờ đợi phản ứng từ Tehran, không nhiều giới chức Mỹ và Israel dự đoán.
Iran sẽ tấn công trực tiếp Israel, hành động chưa từng xảy ra trước đó.
Phía Mỹ lo ngại cuộc không kích từ Israel có nguy cơ.
Kích hoạt quân ủy nhiệm Iran tấn công các vị trí đồn trú của Mỹ ở Iraq và Syri.
Nơi có sự hiện diện của 4.500 lính Mỹ và nhân viên nhà thầu dân sự tại những căn cứ ở khu vực.
Giới chức Mỹ phỏng đoán Iran có thể sẽ tấn công một tòa đại sứ Israel ở bên ngoài để trả đũa.
Một quan chức Mỹ tiết lộ Iran sau đó thông qua Đại sứ quán Thụy Sĩ ở Tehran gửi văn bản tới Mỹ.
Cáo buộc Mỹ có liên quan đến vụ tấn công bằng ngôn từ hăm dọa.
Nhà Trắng phủ nhận không liên quan đến vụ việc.
2 ngày sau, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin.
Điện đàm với người đồng cấp người Israel Yoav Gallant.
Trong trao đổi, ông Lloyd Austin thể hiện thái độ bực bội trước việc Bộ trưởng Israel không thông báo về kế hoạch không kích này.
Dù ông Garland trước đó một tuần có cuộc gặp với ông Austin tại Lầu Năm Góc.
Việc một quan chức cấp cao IRGC, người có liên hệ chặt chẽ với giới lãnh đạo tại Tehran.
Bị Israel sát hại, khiến giới chức Iran tức giận.
Họ cho rằng tòa nhà Israel nhắm đến là một cơ sở ngoại giao, điều Israel phủ nhận trong trao đổi với phía Mỹ.
Sau khi không có được tuyên bố lên án.
Israel từ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Tehran phát tín hiệu sẽ trả đũa.
Tổng thống Iran Ibrahim Raisi nhấn mạnh, cuộc tấn công của Israel sẽ bị đáp trả.
Quan hệ Mỹ-Israel xuống ngưỡng thấp ở thời điểm đó.
Trong cuộc điện đàm căng thẳng ngày 4 tháng 4, ông Biden thông báo với Thủ tướng Benjamin Netanyahu rằng.
Ủng hộ quốc tế đối với Israel chạm đáy sau vụ tấn công khiến 7 nhân viên cứu trợ World Central Kitchen thiệt mạng.
Israel cần cho phép hàng viện trợ vào Gaza nhiều hơn.
Giảm thương vong đối với dân thường và chính sách của Mỹ đối với Gaza.
Sẽ dựa trên hành xử của Israel.
Một quan chức Mỹ thuật lại lời ông Biden tại cuộc điện đàm.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ cũng nói với giới lãnh đạo Israel rằng Washington sẽ bảo vệ Israel trước nguy cơ bị Iran tấn công.
Ông Biden lệnh cho Lầu Năm Góc gấp rút triển khai biện pháp bảo vệ Israel.
Và quân đội Mỹ kích hoạt các kế hoạch bảo mật cao về trợ giúp Israel trong khủng hoảng.
Khi ông Biden tiếp Thủ tướng Nhật Bản tại Nhà Trắng ngày 10 tháng 4.
Bộ trưởng Austin tiến đến và kéo Tổng thống Mỹ ra cặp riêng.
Xin được quyền điều động tàu khu trục USS.
Carney vốn đang trên đường tiến về căn cứ ở Florida, thay đổi lịch trình và ở lại Trung Đông.
Tàu USS Carney sau đó cùng với tàu khu trục USS Arleigh Burke hiện diện ở Đông Địa Trung Hải.
Ở cự ly đủ gần để phát hiện, bắn hạ tên lửa nhằm vào Israel.
Bằng tên lửa đánh chặn SM-3, loại vũ khí chưa từng được sử dụng để bắn hạ tên lửa đạn đạo trong thực chiến.
Một đội cố vấn quân sự Mỹ bí mật tới Tel Aviv để lên kế hoạch thành lập một trung tâm điều hành phòng thủ tên lửa.
Với những người đồng cấp Israel.
Đoán trước Iran sẽ sử dụng UAV để tấn công.
Một số lượng lớn tiêm kích F-15E được điều đến khu vực để đánh chặn UAV.
Một số tiêm kích F-16 đóng tại khu vực cũng tham gia vào chiến dịch này.
Kế hoạch cũng đề cập việc để máy bay chiến đấu của Ả Rập Xê Út và Jordani bảo vệ không phận hai nước này.
Tàu sân bay USS Eisenhower đang hiện diện ngoài khơi Biển Đỏ gần Yemen.
Cũng di chuyển gần về phía Israel và vị trí sẵn sàng để tiêm kích trên tàu xuất kích đánh chặn UAV.
Do phiến quân Houthi ở Yemen phóng lên.
Các cố vấn hàng đầu trong chính quyền Biden liên tục điện đàm.
Thông qua chính phủ các nước khác để truyền thông điệp tới Iran, hối thúc Tehran không đáp trả.
Giám đốc Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns đề nghị đồng cấp các nước châu Âu.
Trung Đông và Thổ Nhĩ Kỳ giục Iran xuống thang.
Nhiều ngày qua đi mà Iran vẫn chưa có phản ứng.
Giới chức Mỹ và Israel kết luận rằng Iran đang lên kế hoạch tấn công trực tiếp.
Nhằm vào lãnh thổ Israel và sẽ ở quy mô lớn.
Vấn đề còn lại là thời điểm tiến hành và mục tiêu Iran nhắm đến.
Tướng Eric Kurilla, tư lệnh Bộ Chỉ huy Trung tâm CENTCOM đóng tại vùng Vịnh.
Tới Israel ngày 11 tháng 4, đẩy sớm lịch trình công du đã được lên lịch trước đó.
Vì lo ngại nguy cơ tấn công hiển hiện từ Iran.
Ông Kurilla muốn ở lại Israel qua thời điểm Iran tấn công.
Nhưng Bộ trưởng Austin yêu cầu ông rời đi vì lo ngại hiện diện của tướng Kurilla.
Có thể khiến Mỹ bị coi là vào hùa với chính quyền Netanyahu.
Chống bất kỳ đòn trả đũa nào từ Israel.
Tướng Kurilla tiếp tục tham gia hoạch định kế hoạch tới Jordani.
Khi Tổng thống Biden vừa về tới Rehoboth Beach, bang Delaware vào tối ngày 12 tháng 4.
Kế hoạch tấn công của Iran ngày một rõ. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết.
Chúng tôi nhận được thông tin tình báo rõ ràng hơn và chắc chắn hơn về thời điểm cụ thể.
Về đòn tấn công sắp tới của Iran.
Ông Biden lập tức quay trở lại thủ đô Washington ngay trong đêm.
Khi Iran bắt đầu tấn công vào tối ngày 13 tháng 4, giới chức Mỹ tại phòng tình huống.
Và Lầu Năm Góc nhận ra ba đợt sóng vũ khí rời không phận Iran bay.
Iraq, Jordani và hướng về phía Israel.
Theo lời kể của một quan chức cấp cao Mỹ, dù có nhận được cảnh báo sớm.
Nhưng Mỹ vẫn bị bất ngờ và sốc trước quy mô đáp trả từ Iran.
Đầu tiên là đòn không kích với khoảng 150 UAV được Iran phóng lên.
Một vụ tấn công UAV theo đàn lớn nhất từng diễn ra trong tác chiến thực.
Số UAV này mất từ 5 đến 7 tiếng mới tới được Israel.
Kế đến là loạt phóng 30 tên lửa hành trình, thời gian tiếp cận mục tiêu khoảng từ 2 đến 3 tiếng.
Sau cùng là tấn công bằng tên lửa đạn đạo, vũ khí chỉ cần vài chục phút.
Là đã bay tới Israel.
Iran lên lịch ba loạt phóng với ý định loạt UAV, tên lửa này sẽ tập kích mục tiêu.
Ở cùng thời điểm, gây quá tải đối với hệ thống phòng thủ của Israel.
Iran tránh các mục tiêu dân sự, thay vào đó là mục tiêu quân sự như căn cứ Nevatim.
Ở vùng sa mạc Negev, nơi đóng trú của loạt tiêm kích F-35 hiện đại.
Lớp phòng thủ dày đặc được tướng Kurilla và nhiều quan chức quân sự giáp nối.
Vài ngày trước đó, giúp bảo vệ thành công Israel trước đòn đánh quy mô lớn nhất.
Mà nước này từng đối mặt trong nhiều thập kỷ.
Chưa có nước nào tìm cách đánh chặn số lượng lớn tên lửa đạn đạo như vậy.
Washington trước đó tin rằng lực lượng Mỹ và Israel có thể tiêu diệt 50 tên lửa đạn đạo.
Nhưng chưa biết xử lý ra sao với hơn 100 tên lửa còn lại.
Hệ thống phòng thủ Arrow tiêu diệt phần lớn tên lửa đạn đạo.
Trong khi hai tàu khu trục của Mỹ ở Đông Địa Trung Hải bắn hạ một số.
Một tổ hợp phòng thủ tên lửa Patriot ở Erbil, Iraq cũng đánh chặn thành công.
Một tên lửa đạn đạo từ Iran.
Cùng thời điểm đó, số drone chủ yếu bị tiêm kích của Mỹ, Anh, Pháp và Israel.
Sau khi Israel không hề hấn gì, Nhà Trắng chuyển hướng từ bảo vệ sang kiềm chế Israel.
Khoảng 9 giờ tối ngày 13 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tổng thống Biden và ông Netanyahu có cuộc điện đàm căng thẳng.
Trong trao đổi, ông Biden khuyên nhà lãnh đạo Israel.
Người đứng đầu nội các chiến tranh, suy tính kỹ về bước đi tiếp theo và giành chiến thắng.
Ông lưu ý rằng quân đội Israel đã loại trừ thủ lĩnh quân sự của Iran.
Phụ trách chiến trường Liban, Syria và cuộc tấn công đáp trả của Iran đã thất bại.
Giới chức Mỹ lập luận Israel hiện ở vị thế khác biệt và thuận lợi hơn về mặt chiến lược.
So với thời điểm bị quốc tế lên án vì không kích đoàn xe nhân đạo của World Central Kitchen.
Nếu vội vã đáp trả, Israel có thể sẽ một lần nữa đánh mất ủng hộ quốc tế mới vừa khôi phục lại được một phần.
Nhưng những thành viên trong chính phủ liên minh cực hữu của ông Netanyahu lại đòi phải trả đũa nhanh chóng và quy mô.
Ông Netanyahu sau đó có nói với các nghị sĩ thuộc đảng Likud rằng ông quyết tâm đáp trả Iran.
Nhưng theo một cách thức phù hợp và không vô trách nhiệm.
Rạng sáng ngày 19 tháng 4, Israel được cho là đã tấn công nhằm vào một cơ sở quân sự duy nhất của Iran ở tỉnh Isfahan.
Đòn tập kích quy mô nhỏ nhưng cho thấy Israel có thể xuyên thủng các lớp phòng thủ của Iran.
Tấn công sâu vào lãnh thổ đối phương, gửi đi cảnh báo rõ nét sau cuộc tấn công bất thành của Tehran.
Khác với đòn không kích nhằm vào Damas, vốn là nguyên nhân kích hoạt khủng hoảng 19 ngày trước đó.
Lần này Israel thông báo trước cho Mỹ về tấn công hạn chế.
Nhà Trắng, ít nhất cho tới thời điểm này, đã tránh được một cuộc chiến tranh lan rộng. Quý vị thân mến, đối với chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Biden, mọi thứ có thể phụ thuộc vào việc ngăn chặn xung đột leo thang ở Trung Đông và giá.